Thông tin từ Bộ Y tế, từ ngày 18 tháng 1 cả nước đã có 8.700 ca mắc COVID-19, 19 khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca khỏi lên hơn 1,7 triệu ca.
Tuy nhiên thì trong ngày cả nước cũng đã ghi nhận 184 ca tử vong do Covid-19, ghi nhận thêm 16.838 ca mắc mới.
Hà Nội vẫn tiếp tục dẫn đầu với số ca mắc là gần 3.000 ca.
Đến nay thì nước ta đã ghi nhận 70 ca mắc COVID-19 do biến chủng Omicron.
Đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.